Dịch viêm da nổi cục trên châu bò đang lan rộng tại nhiều địa phương.
Trong đó việc vận chuyển châu bò đi buôn bán tại các chợ tiềm ẩn nguy cơ lớn khiến dịch lây lan.
Tại huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn có 3 chợ buôn bán trâu bò lớn tiềm ẩn nguy cơ cao về dịch bệnh.
Tuy nhiên, việc kiểm dịch phòng dịch gặp rất nhiều khó khăn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Cạn.
Chợ xã Nghiên Loan, huyện Bắc Nẵm, mỗi phiên có khoảng 1.500 con trâu bò được mang đến giao dịch.
Đây là chợ trâu bò lớn nhất nhì miền Bắc. Đối với chợ bò Kim Loan ấy là một cái nơi giao dịch bây giờ nó không phải chỉ ở quanh các cái xã, các cái huyện và các cái giáp ranh của tỉnh Bắc Kạn. Mà ở đây thì đôi chợ bò Kim Loan có thể từ Tuyên Quang, chợ Đồn Tuyên Quang, rồi Hà Giang và thậm chí có những cái.
Mặc dù tiềm ẩn nguy cơ cao lây lan dịch viêm da nổi cục.
Tuy nhiên hiện nay tỉnh Bắc Kạn.
Chưa cấp giấy chứng nhận tiêm phòng cho châu bò khi vận chuyển nội tỉnh.
Đây là kẽ hở mà nhiều thương lái khai thác để vận chuyển châu bò đến chợ giao dịch.
Thương lái các tỉnh khác có thể nhờ người dân địa phương đứng tên để vận chuyển châu bò đến chợ giao dịch.
Thì hiện nay thì trên địa bàn xã Nghiên Loan.
Chúng tôi cũng chưa kiểm tra được cái giấy chứng nhận tiêm phòng ở trên các đàn trâu bò.
Chưa có địa phương nào là cấp cái giấy chứng nhận tiêm phòng trâu bò.
Cho nên là hiện nay thì các cái chợ trâu bò là chưa có cái giấy.
Giấy chứng nhận để tiêm phòng.
Ngoài ra, các chợ châu bò tại tỉnh Bắc Kạn hầu hết đã được xây dựng từ khá lâu xuống cấp.
Trong bối cảnh một số chợ buôn bán gia súc ở các tỉnh lân cận đã đóng cửa do dịch bệnh.
Nên số lượng trâu bò dồn về các chợ tại huyện Bắc Nẵm ngày càng lớn.
Điều này khiến cho các chợ luôn ở trong tình trạng quá tải và mất vệ sinh.
Với cái lượng lớn như vậy.
Chúng tôi cho rằng cái việc đảm bảo vệ sinh môi trường để hạn chế mức thấp nhất cái việc lây lan dịch bệnh ở trong chợ.
Hiện nay chúng tôi đã và đang thực hiện các biện pháp vệ sinh sau mỗi phiên giao dịch.
Nhưng tuy nhiên thì cũng nhận thấy được rằng là do cái điều kiện cơ sở vật chất như vậy.
Cũng dễ xảy ra cái việc là không đảm bảo về cái công tác an toàn dịch bệnh ở tại chợ này.
Chỉ một con bò bị bệnh mang đến chợ giao dịch, mức độ lây lan sẽ là rất khó lường.
Dịch bệnh có thể tỏa đi nhiều địa phương khác.
Do đó, ngành chức năng của tỉnh Bắc Kạn cần tăng cường các giải pháp phòng dịch hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới.